Về hướng của gia đình và nơi ở của đối tượng mà đối tượng tẩu thoát sang một địa bàn tỉnh khác. Đấy, trong quá trình thực hiện hành vi phạm tội thì gây khó khăn cho cái quá trình điều tra và xác minh. Cái khó khăn đối tượng nữa là cái đối tượng Thanh này là có.

Bác sĩ chuyên khoa để tìm nguyên nhân và chưa có quy trình theo dõi người bệnh sau phẫu thuật nên khó phát hiện khi người bệnh trở nặng để xử lý kịp thời. Ngoài ra, hội đồng chuyên môn cũng đánh giá hồ sơ bệnh án ghi chép còn sơ sài, chưa thể hiện được chuẩn đoán sơ bộ và hướng xử lý phù hợp. Về sự cố y khoa xảy ra tại Bệnh viện Thẩm mỹ Cang Nam, hội đồng chuyên môn kết luận nguyên nhân dẫn đến tử vong của bệnh nhân sau phẫu thuật căng da mặt vào ngày 11 tháng 10 là do sốc phản vệ mức độ 3,4 liên quan đến việc sử dụng thuốc tê trong quá trình phẫu thuật. Bệnh viện đã chẩn đoán phù hợp với bệnh cảnh lâm sàng và các bước xử lý phù hợp theo phác đồ điều trị. Bản tin tiếp tục với những thông tin về truy nã tội phạm. Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi tiểu mục lệnh truy nã của truyền hình Công an Nhân dân. Thưa quý vị và các bạn, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Mường Trà, tỉnh Điện Biên đã ra

Trên trước mép trái. Và đối tượng Trương Nguyễn Anh Duy sinh ngày 4 tháng 10 năm 1993, hộ khẩu thường trú.
Tại 226/5B Trần Kế Sương, phường 7, quận Phú Nhuận, thành phố Hồ Chí Minh phải nhận quyết định truy nã của cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hồ Chí Minh về tội gây rối trật tự công cộng. Đối tượng này có sẹo chấm cách 1,8 cm dưới sau cánh mũi trái. Trốn ngày 27 tháng 9 năm 2019. Chỗ ở trước khi trốn 68/20 Phùng Văn Cung, phường 7, quận Phú Nhuận, thành phố Hồ Chí Minh.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi và sẽ có phân thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn, hết sức chú ý, quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.